Trong 2 ngày là ngày 29 và ngày 30 tháng 6 tại thành phố Đà Lạt, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức tập huấn hợp tác xã, giải pháp phát triển sản xuất theo chuỗi giá trị cho đoàn viên thanh niên, các tổ hợp tác, hợp tác xã, các mô hình kinh tế tập thể.
Tham dự có trên 100 đoàn viên thanh niên đến từ các tổ hợp tác, hợp tác xã thanh niên, mô hình kinh tế tập thể trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, các học viên đã được các giáo sư, chuyên gia chia sẻ nhiều nội dung bổ ích như phát huy tiềm năng thế mạnh của địa phương để phát triển nông nghiệp, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp, nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp để đáp ứng yêu cầu của thị trường trong nước và thế giới, tăng cường liên kết để tạo đầu ra ổn định cho sản phẩm nông nghiệp, khởi nghiệp thông qua phân tích chuỗi giá trị sản phẩm, khởi nghiệp thông qua xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị sản phẩm.
Qua lớp tập huấn đã giúp cho các đoàn viên thanh niên nhiều kiến thức bổ ích về khởi nghiệp, cách quảng bá sản phẩm, xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu sản phẩm, góp phần đẩy mạnh phong trào lập thân, lập nghiệp, tham gia phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.